Thực tế, ở Việt Nam, rất nhiều hộ gia đình có đến cả trăm lao động, quy mô tương đối lớn nhưng vẫn nói là bé, là hộ gia đình.
Những hộ gia đình không đăng ký, không thương hiệu, khó cạnh tranh hàng hóa quốc tế đang chiếm lĩnh thị trường Việt Nam.
Khu vực này đóng góp tỷ lệ phần trăm GDP cao nhưng chỉ đóng góp con số rất nhỏ cho nguồn thu ngân sách.
Là 6% GDP. Trong đó năm 2015 là vào khoảng hơn 5% GDP, tức tương đương 9,8 tỷ đô la Mỹ. Năm 2019 chưa có thống kê chính xác. Khối NOE này còn tồn tại thì nó làm cho các cái sự đo lường về GDP nó không được chuẩn xác và nó cũng làm thất thoát một cái lượng lớn thu nhập từ thuế cho đối đối đối với các cơ quan nhà nước. Cho nên là tôi nghĩ là cái xu hướng hiện nay là các nền kinh tế trên thế giới cũng đang muốn cố gắng thâu tóm và làm hiện diện cái khối kinh tế chưa được quan sát.
Các con số thống kê gần đây của IMF cho thấy là trên thế giới tính một cách trung bình thì khối này khá là lớn so với GDP tổng thể.
Mức trung bình mà nói thì nó vào khoảng tầm trên dưới 32% trong thời gian gần đây.
Và cái con số này thì nó cũng khá là dịch chuyển khác biệt giữa các nền kinh tế khác nhau.
Đặc biệt là con số này nó trở nên lớn hơn đối với những cái nền kinh tế mà có sự quản lý chưa được tốt.
Các hoạt động trong nền kinh tế.
Phi chính thức thường khó theo dõi và không được thống kê, quản lý một cách đầy đủ bởi các cơ quan nhà nước.
Nên thị trường này thường phát đi những tín hiệu sai.
Với tỷ lệ thu thuế so với GDP hiện nay vào khoảng gần 20%.
Nếu tăng được thu từ cả khu vực phi chính thức thì con số có thể lên đến hơn 25% GDP.
Trước tiên, việc thống kê khu vực kinh tế ngầm sẽ làm tăng GDP.
Thứ hai, thống kê khu vực này sẽ thu được nhiều thuế hơn bởi vì chính phủ Việt Nam phải chi rất nhiều trong khi mức thu từ thuế lại không đủ.
Nếu nhiều thành phần kinh tế thu được lợi nhuận, họ nên đem tiền của họ đóng thuế cho nhà nước.
Tôi nghĩ nếu đo lường được khu vực kinh tế ngầm trong toàn bộ nền kinh tế sẽ có ảnh hưởng quan trọng tới cả tổng GDP lẫn tới quá trình thu thuế.
Điều đó sẽ tạo nên một nền tảng cơ bản rất vững mạnh cho kinh tế Việt Nam.
tuy nhiên các nền tảng cơ bản rất vững mạnh cho kinh tế việt nam
Đo lường khu vực kinh tế ngầm không đơn giản bởi các doanh nghiệp hoạt động trong khu vực phi chính thức thường không giao dịch với hệ thống ngân hàng cũng như thị trường vốn chính thức.
Một lý do nữa, các cơ sở kinh doanh phi chính thức chủ yếu nằm ở địa bàn phường xã, nơi nhiều chính quyền thường làm ngơ trước các hộ kinh doanh cá thể.
Có bao nhiêu người bán nước, bao nhiêu người chạy xe ôm, bao nhiêu những hoạt động mà không cấp phép hoàn toàn có thể làm được nếu chúng ta mà chống tham nhũng tốt.
cũng như là thực hiện một kế hoạch
Cơ chế chế tài, trách nhiệm cho những người có liên quan.
Nhưng mà chúng tôi cho rằng là cũng rất cần thiết là bên cạnh cái việc mà làm đó đó, chúng ta cũng cần phải có cái chính sách để khuyến khích người dân đăng ký để nhận được sự bảo hộ của nhà nước.
Ví dụ như là chúng ta có một cái chính sách thuế thông thoáng để từ đó mọi người đăng ký để được bảo hộ về pháp lý nhưng mà chưa phải đóng thuế.
Như vậy người dân sẽ tự nguyện ở mức độ cao hơn.
Thứ hai nữa, chúng ta cũng nên đưa ra các tiêu chí để nhận diện cũng như là đưa ra các cái gọi là.
Đánh giá sao cho nó đảm bảo tính khách quan, chống cái việc cưỡng ép hoặc chống cái việc mà.
Duy trí hoặc là gây thiệt hại quá mức sức chịu đựng của những cái đối tượng này.
Thì họ sẽ tiếp tục đi vào bí mật hoặc là sẽ tìm một cách để né tránh.
Việc né tránh sẽ làm cho quy mô của nền kinh tế phi chính thức ngày càng lớn, tạo ra những bóp méo trên thị trường, làm sai lệch tín hiệu của thị trường.
Đối với các khu vực kinh tế phi pháp như mại dâm, đánh bạc, buôn lậu.
Cần hết sức cân nhắc khi thống kê và cộng gộp vào GDP.
Tôi cho rằng làm được vì tất cả đều đang có quản lý ở một mức độ nào đó.
Những con số về bao nhiêu người hành nghề mại dâm, tệ nạn ra làm sao và những địa điểm nào là tụ điểm, những cái chỗ nào mà đang có hoạt động gì thì thực tế chúng ta đang theo dõi, đang quản lý.
Nhưng để mà ghi nhận nó một cách đầy đủ hơn, chính thức hơn thì cần phải có một cái triển khai theo như cái.
Dự kiến mới hiện nay.
Và tôi cho rằng nó không đồng nghĩa với cái việc là chúng ta thừa nhận là đấy là hợp pháp hay là chúng ta để coi là bắt phải nộp thuế hoặc áp dụng một cái chính sách mà hợp thức hóa cái việc đấy.
Mà nó trước mắt chỉ là cái việc đánh giá được thực chất thì mới tìm ra được cái giải pháp để quản lý.
Thống kê chi tiết hơn vào từng ngõ ngách nhỏ của nền kinh tế.
Mỗi hoạt động phát sinh thu nhập đều được thống kê và trên cơ sở đó, cơ quan thuế sẽ sàng lọc để xác định xem đâu là đối tượng mà mình phải quản lý thuế.
Tại Việt Nam, khu vực kinh tế chưa được quan sát ngày càng đa dạng và phức tạp trong nhiều lĩnh vực.
Theo lộ trình, trong năm 2019, ngành thống kê sẽ phối hợp với các bộ phận để hoàn thành nghiên cứu lý luận và kinh nghiệm quốc tế.
Xác định phạm vi, quy mô của khu vực kinh tế chưa được quan sát trong nền kinh tế để từ năm 2020 bắt đầu đo lường chính thức.

Đầu tiên đấy là cái số đăng ký kinh doanh. Thế còn của chúng ta thì đôi khi là một cơ quan, một lĩnh vực là rất nhiều cái cơ quan quản lý thì nó sẽ khó ở cái chỗ là sàng lọc dữ liệu và tính toán như thế nào.
Tôi cho rằng là cái phương pháp, cái cách thức của cái kỹ thuật, cái biện pháp thống kê nó có cả rồi, chỉ có điều là triển khai.
Cái khó nhất của chúng ta là triển khai thế nào để chúng ta có thể tính toán được.
Đơn giản nhất như là bây giờ thống kê số người thôi, thì thống kê cái người tạm trú thế nào, cái người thường trú thế nào, rồi người mới sinh ra, người chết đi và di chuyển các nơi.
Thì đương nhiên là nó phải có cái tiêu chí nhất định để nó đảm bảo tránh cái vênh váo, cái trùng lắp.
Ta chỉ có cách là chúng ta phải có một cái sự quản lý sát sao hơn về các hoạt động và thậm chí là phải có một đội ngũ về trình độ công nghệ thông tin rất là tốt để có thể rà soát được những cái hoạt động đó.
Tôi đang nói là trên những cái hoạt động về Facebook.
Chẳng hạn thì chúng ta hiện nay chúng ta cũng có cơ quan quản lý an ninh mạng rồi, thì chúng ta cũng có thể nhờ sự giúp đỡ của những đội công nghệ thông tin rất là tốt như vậy vào cuộc để rà soát hành vi thôi và tiếp cận đối với những nhóm kinh doanh như vậy.
Các quốc gia có cùng vấn đề về khu vực kinh tế chưa được quan sát cũng đã có những giải pháp riêng, trong đó có giải pháp hỗ trợ thanh toán không dùng tiền mặt, quản lý chặt chẽ các hoạt động thương mại điện tử.
Hội đồng Kinh tế châu Âu đã tiến hành khảo sát cả năm nhóm kinh tế chưa được quan sát.
Và kết quả cho thấy, nước nào có hệ thống luật pháp tốt thì kinh tế ngầm, kinh tế bất hợp pháp hầu như không có.
Cần có thời gian để đánh giá đồng bộ cả nền kinh tế ngầm.
Các cơ quan chính phủ có thể phải nghiên cứu vấn đề này trong nhiều ngày, nhiều tuần, thậm chí năm này qua năm khác.
Tôi đã chứng kiến nhiều công ty trong nửa cuối thập niên 80 và trong thập niên 90 đã thành lập và phát triển tốt với các mối liên kết kinh tế khác nhau.
Đến nay, sau 20 30 năm.
Họ là tập đoàn đóng nhiều thuế, hoạt động dưới sự điều hành của ban giám đốc và tự thân phát triển.
Điều đó sẽ tạo ra những luật lệ cơ bản để tuân thủ cho mỗi công ty như vậy.
Đó chính là điểm cần nắm bắt để đánh giá, thống kê những yếu tố ngầm trong từng công ty ở Việt Nam.
Theo tính toán của nhiều chuyên gia kinh tế, tình trạng tồn tại song song của khu vực kinh tế chưa được quan sát với khu vực kinh tế chính thức ở nhiều quốc gia khá phổ biến.
Với tỷ trọng 16 tới 20% GDP.
Do đó, những giải pháp có thể thực hiện đồng thời và liên tục là cải tổ hoạt động quản lý nhà nước về thuế, hải quan, tăng cường minh bạch trong thanh toán, kiểm soát hoạt động tham nhũng và nâng cao hiệu quả của các chính sách hỗ trợ của chính phủ đối với các thành phần kinh tế.
Tại nhiều nước châu Á, việc quan sát khối kinh tế ngầm được nhìn nhận qua lượng hàng bán ra của mỗi ngành kinh doanh. Ở lĩnh vực nông nghiệp, đánh giá qua lượng sản phẩm bán ra.
Để làm việc đó, cần nhìn qua hình ảnh vệ tinh.
Để xem có bao nhiêu người làm việc, bao nhiêu xe hàng đến trang trại lấy hàng. Tất cả những hình ảnh đó được tổng hợp và phân tích để tính ra số lượng, từ đó thống kê được các chỉ số kinh tế của Việt Nam.
Kinh tế phi chính thức đa dạng, phong phú và rất phức tạp.
Do đó, cần một giải pháp phù hợp, xác định khu vực nào có thể chính thức hóa và chuyển từ bộ phận phi chính thức sang chính thức hóa một cách phù hợp.
Các số liệu kinh tế phi chính thức cũng cần kiểm định chính xác trước khi đưa vào GDP.
Để tránh những hệ lụy ảnh hưởng xấu đến nợ công.
Việc thống kê sẽ giúp chính phủ, các bộ ngành có căn cứ để xây dựng chính sách cũng như xây dựng các chiến lược phát triển kinh tế cho giai đoạn mới.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 giờ thứ năm, phát lại vào lúc 6 giờ thứ năm và 14 giờ 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.